Thưa quý vị, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã cảnh báo về bệnh viêm gan chưa rõ nguyên nhân ở trẻ em.
Đã xuất hiện ở một số quốc gia từ ngày 23 tháng 4 vừa qua.
Và sự xuất hiện của chùm ca bệnh viêm gan ở trẻ em gần đây.
Đang trở thành mối lo ngại về mức độ lây lan của căn bệnh này.
Mặc dù Việt Nam chưa xuất hiện ca bệnh nào, nhưng tại các bệnh viện chuyên khoa nhi.
Các bác sĩ cũng đang chủ động nghiên cứu, sàng lọc kỹ hơn.
Về các trường hợp bệnh nhi đến khám liên quan tới gan mật.
Theo các bác sĩ, cơ chế lây nhiễm của bệnh viêm gan cấp tính cũng chưa rõ ràng.
Nguyên nhân gây bệnh do virus andeno cũng chỉ là một giả thuyết.
Virus này được phát hiện từ rất lâu, từ năm 1997.
Nó có 57 tuyếp với 7 loài.
Chủng adeno tìm thấy ở những trẻ mắc bệnh viêm gan cấp tính chưa rõ nguyên nhân.
Cũng gây tiêu chảy, gây tổn thương dạ dày, ruột.
Những cái dịch mà đau mắt đỏ đấy bùng phát ở Việt Nam những.
Hè những cái năm vừa rồi thì cũng là do adenovirus hay là các cái và.
Đây cũng là một trong những cái nguyên nhân gây tổn thương viêm đường hô hấp.
Viêm phế quản ở người lớn.
Như là cái nguyên nhân, nhóm nguyên nhân chiếm thứ hai đấy ạ, sau cúm thôi.
Và ở tổn thương dạ dày ruột do adenovirus.
Thì ở trẻ em là đứng hàng thứ hai sau rotavirus.
Điều đấy cho thấy là adenovirus là một cái virus khá là thường gặp.
Ở người bình thường và đặc biệt là ở trẻ em.
Người ta tính là tới ở trẻ.
Từ 0 đến 4 tuổi thì ít nhất thì đa phần là khi mà chúng ta kiểm tra.
Kháng thể adeno trong máu thì đã có kháng thể dương tính rồi.
Các bác sĩ cũng cho rằng khả năng xuất hiện các trường hợp bệnh tương tự.
Tại Việt Nam là hoàn toàn có thể.
Hiện các nước châu Á đã ghi nhận một số ca bệnh được báo cáo.
Như Indonesia có 3 ca tử vong, Singapore đã ghi nhận một ca là trẻ 10 tháng tuổi.
Bước đầu thì chúng ta sẽ lưu ý tới một số các cái xét nghiệm.
Tới một số các cái triệu chứng như sau.
Thứ nhất là các biểu bệnh nhân có sốt nhẹ, mệt mỏi, nôn, buồn nôn.
Tiêu chảy, rối loạn tiêu hóa.
Và đặc biệt sau đó thì đứa trẻ có thể có triệu chứng vàng da, vàng củng mạc.
Và những em bé đó là những em bé cần phải giám sát về mặt y khoa.
Gia đình nếu như có những em nhỏ trong độ tuổi từ 0 đến 16 tuổi mà có những triệu chứng này.
Thì sẽ phải đưa tới các cơ sở y tế gần nhất để các bác sĩ thăm khám và chỉ định làm các xét nghiệm.
Liên quan xác định tình trạng bệnh cũng như là mức độ nặng của bệnh để chúng ta có thể có những cái can thiệp kịp thời.
Thưa quý vị, trước diễn biến của bệnh viêm gan cấp không rõ nguyên nhân.
Nhiều phụ huynh cảm thấy hoang mang vì hiện đang có nhiều thông tin đồn đoán về loại virus gây bệnh này.
Vậy ngành y tế cần có những kịch bản chủ động đối phó như thế nào?
Ngay sau đây, phóng viên ANTV đã có cuộc trao đổi với bác sĩ Vũ Thị Thu Hương.
Trưởng khoa khám bệnh, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Vâng, thưa bác sĩ, thì đối với bệnh viêm gan lạ đang xảy ra ở trẻ em trên thế giới thì là một điều đáng lo ngại hiện nay.
Vậy thì bác sĩ có những cái đề xuất như thế nào về cái việc mà ngành y tế cũng như là các bệnh viện?
Cần phải chủ động hơn nữa để có thể phòng chống cũng như là đảm bảo cái công tác điều trị.
Khi mà có những cái trường hợp đầu tiên xảy ra ở Việt Nam ạ.
Đến nay thì Bộ Y tế cũng đã ra một cái ban hành một cái.
Hướng dẫn để cho các tỉnh, thành phố để có việc giám sát rất là kịp thời.
Khi mà có xuất hiện những cái bệnh viêm gan cấp chưa rõ nguyên nhân này.
Thế thì tuy nhiên thì khi mà thực hiện được các bệnh viện thì nó sẽ rất là khác nhau.
Bởi vì là tùy theo các cái điều kiện cơ sở vật chất và cũng trong cái mạng lưới.
Trong các hệ thống tuyến khác nhau thì cũng có những sự liên kết để khi mà có những cái trường hợp xuất hiện.
Thì chúng ta có thể xử trí và phát hiện một cách kịp thời.
Đồng thời thì những cái tuyến đầu, những cái cơ sở về xét nghiệm thì cũng nên sẵn sàng.
Có những cái hóa chất hay những máy móc để khi chúng ta có những cái ca như vậy xuất hiện.
Thì chúng ta cũng có cái phương pháp để chẩn đoán, để tìm ra cái nguyên nhân.
Mặc dù trong bối cảnh hiện nay thì cái hiểu biết cũng chưa chưa được hoàn thiện về cái bệnh này.
Trên cái việc mà chẩn đoán cũng như phát hiện nó cũng sẽ rất là khó khăn.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết là bệnh viêm gan cấp mà đang xảy ra ở trẻ em ở một số nước trên thế giới.
Thì có những cái sự khác nhau như thế nào đối với các bệnh viêm gan thông thường hiện nay ạ?
Hiện nay cái sự xuất hiện của cái viêm gan cấp mà chưa rõ nguyên nhân này.
Thì thực sự cái về nguyên nhân thì người ta cũng chưa xác định được.
Tuy nhiên người ta có ghi nhận rằng cái virus adenovirus có xuất hiện ở những cái trẻ mà có cái biểu hiện viêm gan này.
Nhưng mà thực sự đây có phải là thủ phạm hay không?
Thì đang được các nhà khoa học ở trên thế giới tìm hiểu.

Thực trạng mà bệnh viêm gan cấp hoàn toàn có thể lây lan về Việt Nam.
Vậy thì bác sĩ có những cái khuyến cáo như thế nào về việc tiêm phòng các loại vaccine phòng bệnh viêm gan ạ?
Có hai loại virus đã có vaccine phòng bệnh, đó là virus viêm gan A và viêm gan B.
Và đặc biệt thì đối với ở Việt Nam, khi mà tỷ lệ lưu hành các cái virus này rất là cao.
Thì cái việc mà đi sàng lọc và tiêm phòng vaccine là vô cùng cần thiết.
Và chúng ta phải có những cái được tư vấn, được điều trị để chống lây truyền mẹ con.
Và cái việc tiêm vaccine cho trẻ là vô cùng quan trọng.
Nhưng có một cái điểm chú ý rằng là gì?
Khi chúng ta tiêm chủng cho em bé rồi nhưng mà không có nghĩa rằng.
Cứ tiêm chủng là chúng ta đã đạt được hiệu quả.
Bởi vì một cái vaccine mà tốt nhất đi chăng nữa thì cũng không phải là 100%.
Sẽ có hiệu quả, sẽ sinh ra được kháng thể để đủ để bảo vệ.
Do đó mà đối với đứa trẻ mà mẹ bị viêm gan B.
Thì sau 15 tháng sẽ nên đi kiểm tra xem là một là bé.
Có mắc hay không? Cái thứ hai là bé đã đủ kháng thể để bảo vệ hay chưa?
Thế còn đối với những cái bé mà không có mẹ bị viêm gan B.
Thì khi mà bé trẻ trên 5 tuổi thì chúng ta cũng lên đi kiểm tra.
Để xem rằng bé có đủ cái kháng thể hay không.
Bởi vì cái kháng thể đó nó sẽ mất dần đi theo thời gian.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi.
Thưa quý vị, theo các chuyên gia y tế cho biết rằng Việt Nam là một trong nước.
Có tỷ lệ nhiễm virus viêm gan B.

C cao trong quần thể dân cư nói chung.
Và chịu hậu quả nặng nề do nhiễm virus viêm gan gây nên.
Và trong thời điểm này, ngành y tế cũng cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Có những cập nhật kịp thời về diễn biến bệnh trên thế giới.
Để phòng bệnh một cách hiệu quả nhất có thể.